Có mối quan hệ phức tạp, khách nước ngoài, khách du lịch, nhưng giờ xuất hiện nhóm mới, trong đó có tiếp viên hàng không. Do vậy, việc quản lý, sàng lọc, phân loại nghi can để đấu tranh gặp nhiều khó khăn. Hiện Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an mở rộng điều tra. Thông tin về kết quả điều tra mở rộng vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can về tội vi phạm quy định về.
Thầu gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 222 Bộ Luật Hình sự, vai trò đồng phạm đối với 1. Tạ Hải Anh, sinh năm 1976, nguyên trưởng ban xuất khẩu lao động, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, nơi ở hiện nay, phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Cao Việt Bách, sinh năm 1972, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BVA, nơi ở hiện nay phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Anh Dũng, sinh năm 1953, Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Phúc Hưng, anh trai Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC, nơi ở hiện nay, thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Bốn. Trần Quốc Công, sinh năm 1982, giám đốc công ty cổ phần uy tín toàn cầu, nơi ở hiện nay, xã Yên Thường, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
5. Nguyễn Thị Quyên, sinh năm 1979, nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn định giá Simeco, nơi ở hiện nay, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngày 17 tháng 3 năm 2023, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Sáng nay, các tổ công tác thuộc Công an thành phố Cần Thơ đã đồng loạt kiểm tra hành chính 13 điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty F88 trên địa bàn toàn thành phố.
Tại Cần Thơ, công ty F88 có trụ sở chính tại số 17B Cách mạng tháng 8, phường An Thới, quận Bình Thủy.
Các tổ công tác thực hiện kiểm tra hành chính như việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm, đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất. Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản kiểm tra, ghi nhận các hành vi vi phạm nếu có để tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua, 13 tổ công tác của Công an tỉnh Tiền Giang.
Gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an các địa phương.
Đồng loạt kiểm tra hành chính 13 địa điểm kinh doanh của công ty F88 trên địa bàn tỉnh và đã phát hiện ra nhiều hành vi vi phạm.
Chuyển sang một thông tin khác, lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, bốn đối tượng đã đột nhập vào nhà, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 đối tượng Nguyễn Anh Khoa, Nguyễn Văn Thắng, Tấn Hoàng Vũ và Phạm Trung Nguyên.
Đều trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đã lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng vào dạng sáng ngày 4 tháng 3.
Dùng kìm cộng lực cắt khung thép hàng rào, cắt khóa cửa, dùng khăn che camera rồi hai lần thực hiện hành vi đột nhập vào nhà.
Lục lọi trộm cắp tài sản khoảng 450 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã thu hồi được một phần tài sản bị chiếm đoạt, trả lại cho bị hại.
Và đang tích cực mở rộng điều tra làm rõ để củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi bài sáu lá ăn thua bằng tiền tại khóm 4 phường 7, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an thành phố Sóc Trăng phối hợp triệt xóa.
Ngày 17 tháng 3, lực lượng công an bất ngờ ập vào căn nhà trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, khóm 4, phường 7, thành phố Sóc Trăng.
Tại đây phát hiện 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Tiến hành kiểm tra trên người các đối tượng và trên chiếu bạc, lực lượng công an phát hiện và lập biên bản tạm giữ 28 bộ bài.
Một điện thoại di động và số tiền gần 120 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Từ đầu năm đến nay, tình hình tội phạm cướp giật, trộm cắp ở thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa diễn biến khá phức tạp.
Lực lượng công an thành phố đã triển khai nhiều kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ, tăng cường công tác phòng ngừa.
Đấu tranh, điều tra làm rõ nhiều vụ cướp giật, trộm cắp, đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo môi trường du lịch an toàn, phục vụ hiệu quả cho việc phát triển kinh tế du lịch của thành phố.
Hình ảnh camera an ninh ghi lại một vụ cướp giật có diễn biến rất nhanh vào ngày 28 tháng 2.
Tại khu vực chợ Xóm Mới, phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Hai nữ du khách nước ngoài đang đi bộ trên đường thì bị hai đối tượng phía sau vượt lên giật chiếc túi xách.
May mắn là người phụ nữ đã giữ lại được chiếc túi nên không bị mất tài sản.
Cũng tại phường Tân Lập vào ngày 24 tháng 2, một nữ du khách người Hàn Quốc đã bị hai đối tượng đi xe máy giật mất túi xách có nhiều tài sản bên trong.
Tập trung lực lượng tổ chức điều tra truy xét bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tối ngày 28 tháng 2, trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra hai vụ cướp giật trên.
Đồng thời, nhóm đối tượng còn khai nhận gây ra 6 vụ cướp giật tài sản khác. Tình hình tội phạm diễn biến phức tạp, nhất là cái tình hình trộm cắp và cướp giật ở trên địa bàn. Nhóm đối tượng là nó hoạt động manh động, thường nhắm vào cái khách du lịch, đa số là khách nước ngoài, sử dụng xe máy phân khối lớn là không có biển số hoặc là gắn biển số giả, đeo khẩu trang đi trên đường, gặp là người bị hại để sơ hở là giật.
Tài sản này bỏ chạy ngay. Số cái đối tượng là trộm nhà không những là ban ngày và ban đêm mà còn thực hiện cả ban ngày, thủ đoạn rất là manh động.
Có sự theo dõi quan sát là chủ nhà người ta đi làm, ban ngày thì người ta đi làm.
Đóng cửa thì nó sẽ đột nhập vào những cái khu phòng trọ để mà trộm cắp tài sản.
Ban đêm thì là một số gia đình.

Cơ quan công an, thời điểm sau Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm cướp giật tài sản của người đi đường.
Nhất là tài sản của khách du lịch nước ngoài, tội phạm trộm xe máy, trộm đột nhập các nhà dân vào cả ban ngày.
lẫn ban đêm có xu hướng diễn biến phức tạp, tính chất gây án manh động, liều lĩnh.
Có đối tượng sau khi trộm cắp được có liên hệ với nạn nhân yêu cầu chuộc tài sản.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Nha Trang đã có nhiều kế hoạch nhằm tăng cường đấu tranh chấn áp.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố đã điều tra làm rõ 22 vụ, bắt giữ 40 đối tượng trộm cắp, cướp giật. Riêng ở lực lượng hình sự chúng tôi cũng đã là tăng cường công tác phối hợp với công an các địa phương, quản lý chặt chẽ địa bàn, quản lý đối tượng và khoanh vùng những cái đối tượng là có tiền án tiền sự và những đối tượng có những cái biểu hiện mà thực hiện những hành vi trộm cắp cướp giật, từ đó là sẽ có cách quản lý để mà xử lý kịp thời, xử lý những cái đối tượng mà sẽ thực hiện những.
Để chủ động đảm bảo an ninh trật tự, ngoài công tác nghiệp vụ tấn công trấn áp tội phạm.
Công an thành phố Nha Trang đang đẩy mạnh tuyên truyền cho các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch.
Có biện pháp bảo đảm an toàn cho du khách.
Ngoài ra, các địa phương củng cố các lực lượng phối hợp với công an xã, phường.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.